Tại thành phố Vũng Tàu, sự kiện kết nối cung cầu công nghệ Bà Rịa Vũng Tàu năm 2020 đã chính thức khai mạc.
Đây là hoạt động lớn nhất của giới khoa học công nghệ trong năm nay và là lần thứ hai Bộ Khoa học và Công nghệ.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tổ chức.
Sự kiện thu hút sự tham gia của hơn 150 doanh nghiệp cá nhân đến từ nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Giới thiệu gần 400 công nghệ, thiết bị tập trung vào các lĩnh vực dược phẩm, nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Xử lý chất thải, môi trường, giải pháp tiết kiệm năng lượng.
Các hoạt động tư vấn kết nối công nghệ cũng được tổ chức tại đây với mục đích thúc đẩy chuyển giao công nghệ.
Ứng dụng và thương mại hóa kết quả nghiên cứu, góp phần phát triển thị trường công nghệ.
Cũng trong khuôn khổ sự kiện diễn ra các hội thảo hội nghị quan trọng như hội nghị về hoạt động ứng dụng.
Chuyển giao công nghệ địa phương năm 2020, hội thảo khoa học ứng dụng công nghệ cao trong nông nghiệp.
Nhằm giới thiệu các kênh hỗ trợ tài chính cho doanh nghiệp khi ứng dụng đổi mới công nghệ.